Tin mở đầu chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay. Thưa quý vị, sáng nay đã có thêm 11 bệnh nhân mắc COVID-19 điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương được công bố khỏi bệnh, trong đó có bệnh nhân số 161 mắc bệnh nặng. Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, trong số 11 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh, có 2 trường hợp bệnh nhân dương tính lại sau khi đã được công bố khỏi bệnh trước đó.
Đặc biệt, bệnh nhân thứ 161 là cụ bà 88 tuổi, từng nguy kịch cũng đã được các bác sĩ chữa khỏi.
Như vậy là tính đến thời điểm hiện tại, Việt Nam đã chữa khỏi 232 trong tổng số 271 ca, chiếm 86% tổng số bệnh nhân.
Những trường hợp này sẽ tiếp tục được theo dõi sức khỏe trong những ngày tiếp theo.
Trường hợp bệnh nhân ở Bình Lục, Hà.
trường hợp bệnh nhân tử vong vào dạng sáng ngày một tháng năm
Theo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, bệnh nhân tử vong là vì xơ gan giai đoạn cuối chứ không phải là do COVID-19.
Cụ thể, nam bệnh nhân 64 tuổi đã được điều trị tại khoa tiêu hóa Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam từ ngày 20 tháng 3.
Với các bệnh sơ gan giai đoạn cuối, suy kiệt, bệnh hút nặng, cứng khớp, teo cơ.
Vào ngày bảy tháng 4 thì xét nghiệm cho kết quả dương tính với SARS cov hai.
Được chuyển tới Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương để điều trị covid mười chín.
Sau 4 lần xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2, bệnh nhân được xác định khỏi bệnh COVID-19.
Và tình trạng các bệnh lý khác ổn định, chuyển tuyến dưới để điều trị bệnh sơ gan từ ngày 17 tháng 4.
Do tình trạng sơ gan giai đoạn cuối rất nặng trước khi tử vong.
Bệnh nhân có biểu hiện hôn mê do suy giảm chức năng gan trầm trọng và rối loạn điện giải.
Chuyển sang một thông tin khác, vào ngày hôm qua tại cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức tiếp nhận làm thủ tục đưa công nhân Việt Nam từ Lào về nước.
Và tiến hành phân loại bàn giao cho các cơ quan chức năng về khu cách ly tập trung theo quy định.
Công nhân Việt Nam làm việc tại Lào cùng 11 phương tiện nhập cảnh về Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Đã được kiểm tra thân nhiệt, kê khai y tế bắt buộc, phun tiêu độc khử trùng, phát khẩu trang miễn phí.
Phân vùng và hướng dẫn làm thủ tục nhập cảnh.
Sau khi làm thủ tục phân loại, lực lượng biên phòng bàn giao số công nhân lao động trên cho cơ quan chức năng.
Để đưa về khu cách ly theo quy định.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát phòng chống dịch COVID-19, đồn biên phòng Thông Thụ, Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An.
Đã phát hiện ba công dân vượt biên trái phép từ Lào về Việt Nam.
Ngày bốn tháng 5, tại khu vực vành đai biên giới, đồn biên phòng Thông Thụ phát hiện ba công dân gồm Lê Duy Tuyến.
Lê Thế Chí, Hoàng Văn Hiếu đều trú tại huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa, đang có hành vi vượt biên trái phép từ Lào về Việt Nam.
Qua điều tra xác minh, vào ngày 13 tháng 3, cả ba công dân trên sang Lào bằng giấy thông hành để làm ăn tại bản Sốp Pén.
huyện Sầm Tớ, tỉnh Hùa Phan Lào.
Tuy nhiên do ảnh hưởng của dịch Covid-19, công việc ít, không đảm bảo thu nhập, đời sống sinh hoạt khó khăn.
Nên đã tìm cách nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Sau khi phát hiện, đồn biên phòng Thông Thụ đã tiến hành các biện pháp đo thân nhiệt, khử khuẩn đối với ba công dân nói trên.
Đồng thời phối hợp với chính quyền địa phương tổ chức đưa đi cách ly tập trung theo quy định.
Sáng nay, Phòng Kỹ thuật Nghiệp vụ Công an thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với Ủy ban nhân.
Dân xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang tổ chức trao hàng chục suất quà cho các hộ gia đình.
Người dân lao động trên địa bàn xã gặp khó khăn do dịch bệnh covid mười chín.
Đoàn đã trao hơn 50 xuất quà, bao gồm nhu yếu phẩm phục vụ sinh hoạt cho đối tượng là các lao động tự do.
gia đình chính sách, hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn với tổng số tiền hơn 50 triệu đồng.
Đây là hoạt động nhằm thể hiện tinh thần vì nhân dân phục vụ của đơn vị.
Chia sẻ với hộ dân có hoàn cảnh khó khăn, động viên họ sớm ổn định cuộc sống.
Tính đến thời điểm hiện tại, hầu hết các trường học trên cả nước đều đã cho học sinh, sinh viên quay trở lại trường.
Sau một thời gian dài nghỉ dịch.
Ngoài các quy định về giãn cách trong trường học do Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra.
Để đảm bảo an toàn, ở mỗi trường cũng có thêm các biện pháp riêng hữu hiệu.
Sau một thời gian dài nghỉ học do dịch Covid-19.
Đến nay, các học viên Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Đã bắt đầu quay trở lại trường. Rất nhiều biện pháp phòng chống dịch được đưa ra.
Ngay tại cổng chính của học viện là máy phun khử khuẩn tự động cho các phương tiện xe.
Bên cạnh đó, các cán bộ, giảng viên, học viên đều phải kiểm tra nhiệt độ trước khi vào học viện.
Những học viên này không ăn ở tập trung nên Học viện Cảnh sát phải bố trí thêm một cổng phụ nữa.
Ở cổng phụ này thì ngoài việc đo thân nhiệt bằng tay.
Học viện cũng bố trí thêm một máy đo thân nhiệt tự động.
Còn tại các lớp học, phòng học đều phải đảm bảo giãn cách theo đúng quy định của ngành giáo dục.
Các học viên ngồi cách nhau 1,5 mét và phải đeo khẩu trang.
Cùng với đó là nhiều biện pháp phòng chống dịch khác.
Nếu đầy đủ thì chúng tôi có trên 10.000 học viên và cán bộ học tập nghiên cứu tại cơ sở này.
Vì vậy là cái nguy cơ bùng phát tiềm ẩn rất lớn.
Nó có nguy cơ có thể trở thành một ổ dịch.
Ý thức được điều đó thì bên cạnh những cái việc thực hiện nghiêm túc những quy định của Chính phủ.
Của Bộ Giáo dục Đào tạo, Bộ Y tế.
Thì lãnh đạo Bộ Công an và Cục X02 cũng như là lãnh đạo Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Đã chủ động tiến hành rất nhiều biện pháp mang tính đặc thù.
Trước khi các em đến nhập học là các em phải khai báo đấy, cái hoạt động của mình trong phạm vi 14 ngày qua mạng nhập về.
Nhưng đến đây chúng tôi vẫn tách ra thành từng nhóm rất rất nhỏ. Đo.
Thân nhiệt và cách ly 14 ngày, một khu vực cách ly riêng.
Ngoài cái 15 cái quy định của Bộ Giáo dục Đào tạo thì chúng tôi có những quy định riêng tương đối chặt chẽ.
Mà giáo viên và học viên phải quán triệt.
Chúng tôi thì có cái thuận lợi là tất cả các giảng đường đều có camera.
Có trung tâm chỉ huy, cho nên chúng tôi quan sát nơi nào vi phạm biết ngay.
Tương tự tại Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Nếu như trước đây, một lớp học có thể lên tới hơn 50 học viên.
Thì nay đảm bảo cho việc giãn cách chỉ còn xấp xỉ một nửa.
Còn tại bếp ăn cũng đã phải thay đổi.
Trước đây, cán bộ học viên ăn uống theo hình thức tập trung.
Tại bàn thì nay chia theo khay và quy định về thời gian.
Để đảm bảo không tập trung đông người.
Học viện cũng đã tổ chức, thứ nhất là các đồng chí mà học lớp chính quy.
Thì vẫn phải giữ khoảng cách ngồi khi mà học.
Các lớp học viên đến từ nơi khác đến thì đều phải khai báo y tế.
Thực hiện khai báo y tế, kiểm tra thân nhiệt hàng ngày.
Còn các cái trước khi học, trước ngày hôm qua thì đã phải phun khử khuẩn.
Trong toàn học viện và khuôn viên các lớp học rồi.
Trước đây là thực hiện ăn tập trung cho mâm.
Thì bây giờ chuyển sang hình thức là ăn theo khay rồi.
Ăn no khay và cũng chia lần lượt ra ngồi khoảng cách.
Trước đó, để đón học viên quay trở lại trường.
Các trường, học viện Công an Nhân dân cũng đã tiến hành phun, khử trùng.
Trong toàn đơn vị.
Mỗi cán bộ, giảng viên, học viên luôn trong tinh thần sẵn.
Sàng chiến đấu.
Những chiến sĩ công an không chỉ sẵn sàng chiến đấu bảo vệ nhân dân.
Mà còn sẵn sàng chiến đấu phòng chống dịch bệnh.
Tại thành phố Đà Nẵng, để hỗ trợ người dân gặp khó khăn do dịch bệnh COVID-19.
Bên cạnh việc triển khai lắp đặt những cây ATM gạo.
Hội doanh nghiệp đã đưa vào hoạt động siêu thị không đồng.
Sau khi nhận gạo, người dân sẽ được nhận nhu yếu phẩm là hai sản phẩm bất kỳ.
Trên kệ của siêu thị không đồng.
Phản ánh sau của nhóm phóng viên thời sự.
Siêu thị không đồng cùng cây ATM gạo được đặt tại nhà văn hóa phường Bình Thuận, quận Hải Châu.
Từ sớm, rất đông người dân đã xếp hàng chờ nhận gạo và nhu yếu phẩm.
Bà Phạm Thị Dân năm nay đã 72 tuổi, vốn làm nghề rửa bát thuê.
Do tình hình dịch bệnh nên bà mất việc.
Hai ký gạo cùng với trứng và bí tại siêu thị 0 đồng.
Giúp bà vơi đi nỗi khó khăn về bữa ăn hàng ngày.
bà phạm thị dân năm nay đã bảy mươi hai tuổi vốn làm nghề rửa bát thuê

bà phạm thị dân năm nay đã bảy mươi hai tuổi vốn làm nghề rửa bát thuê
Chương trình này rất là có ý nghĩa với người dân chúng em. Em rất là.
Ơn chương trình, rất cảm ơn.

Tại quận Hải Châu là ATM gạo thứ ba trên địa bàn thành phố.
Mỗi ngày có khoảng 1.000 người dân đến nhận gạo tại máy.
Mỗi người nhận được 2 ký gạo.
Riêng siêu thị không đồng hoạt động 2 ngày một tuần.
Bắt đầu từ ngày 25 tháng 4.
Dự kiến kéo dài một tháng.
Chương trình do Hội Doanh nghiệp quận Hải Châu.
Phối hợp cùng với Ủy ban Nhân dân quận Hải Châu.
Và Hội Doanh nhân trẻ thành phố Đà Nẵng tổ chức.
Hội Hải Châu chúng tôi là có một điểm khác biệt.
Là tổ chức thêm một cái siêu thị không đồng.
Một tuần hai lần, ngày thứ ba và ngày thứ bảy.
Và cái siêu thị không đồng này là do.
Những doanh nghiệp đóng tiền vào.
Những mạnh thường quân họ cho trứng.
Họ cho dầu, họ cho nước mắm.
Họ cho những cái nhu yếu phẩm.
Và chúng tôi trưng lên kệ.
Người dân sau khi lấy gạo.
Thì sẽ đến siêu thị không đồng.
Và họ chọn hai món tương ứng.
Cho một bữa ăn.
Và họ đem về.
Và siêu thị không đồng này là do chúng tôi tự đóng góp.
Và các mạnh thường quân cũng có đóng góp.
Tôi là người Nhật Bản.
Đã sống ở Việt Nam được 3 năm rồi.
Tôi biết đến chương trình này.
Nên tới để ủng hộ.
Tôi rất đề cao chương trình.
Cũng như tinh thần tương thân tương ái.
Của người dân Việt Nam.
Để đảm bảo an ninh trật tự.
Lực lượng công an, dân phòng.
Và các tình nguyện viên.
Có mặt suốt thời gian diễn ra hoạt động.
Tại siêu thị 0 đồng.
Và các điểm đặt máy ATM gạo.
Trên địa bàn thành phố.
Để hướng dẫn người dân xếp hàng.
Thực hiện giãn cách, nhắc nhở đeo khẩu trang.
Sự trật tự không chen lấn.
Góp phần làm đẹp hơn hình ảnh.
Của hoạt động thiện nguyện ý nghĩa này.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Công an tỉnh Nam Định vừa tạm giữ hình sự.
Ba đối tượng về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Các đối tượng Nguyễn Hữu Quang.
Tức Quang Con, Trần Xuân Hà.
Tức Hà Sắc.
Bùi Hải Quang tức Quang Hà.
Cùng đồng bọn đã chửi bới, ném chất bẩn.
Vào một số cơ sở dịch vụ tang lễ.
Trên địa bàn huyện Giao Thủy, Xuân Trường, Hải Hậu.
Tỉnh Nam Định để ép các cơ sở này.
Phải nộp tiền bảo kê dịch vụ hỏa táng.
Từ tháng 11 năm ngoái.
Các đối tượng chửi bới ném chất bẩn.
Vào một số cơ sở dịch vụ tang lễ.
Trên địa bàn các huyện Giao Thủy, Xuân Trường, Hải Hậu.
Sau đó gặp trực tiếp yêu cầu.
Các cơ sở này khi nhận dịch vụ hỏa táng.
Phải thông báo và nộp thêm 500.000 đồng mỗi ca.
Tháng 2 năm nay, Quang bắt đầu thu số tiền này.
Kết quả điều tra ban đầu.
Xác định các đối tượng đã chiếm đoạt.
mươi chín triệu đồng của năm bị hại.
Ở các huyện Xuân Trường, Giao Thủy và Trực Ninh.
Ngày 30 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Nam Định tạm giữ hình sự.
Ba đối tượng nói trên về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Các đối tượng khác hiện đang được khẩn trương xác minh.
Liên quan đến dịch vụ hỏa táng trên địa bàn.
Công ty cổ phần dịch vụ tăng lễ Hoàng Long.
Là đơn vị quản lý đài hỏa táng Thanh Bình.
Tại xã Mỹ Thuận, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Quá trình hoạt động, công ty này ký hợp đồng.
Độc quyền với công ty Trường Dương.
Có địa chỉ tại số 496 đường Giải Phóng.
Thành phố Nam Định.
Do bà Phạm Thị Ánh Tuyết làm giám đốc.
Sau khi hợp đồng được ký, Trường Dương liên hệ.
Với các cơ sở dịch vụ tang lễ trên địa bàn tỉnh.
Và đề nghị thông báo lại cho công ty.
Khi nhận hỏa táng.
Giá mỗi ca là 10 triệu rưỡi.
Trong đó phí hỏa táng là 5 triệu rưỡi.
Còn lại là tiền xe tang, nhang đèn.
Một số tài liệu liên quan tới công ty Trường Dương.
Đã được phòng cảnh sát hình sự thu thập.
Vai trò của công ty này trong vụ việc nói trên.
Hiện đang được xác minh làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam.
Vừa khởi tố hai đối tượng là công chức.
Của Tri cục Thủy sản tỉnh.
Về hành vi nhận hối lộ.
Hai đối tượng gồm Trần Quốc Việt.
Tuổi, trưởng phòng tàu cá.
Và dịch vụ tàu cá.
Nguyễn Huỳnh Nam, 40 tuổi, phó trưởng phòng khai thác.
Và bảo vệ nguồn lợi thủy sản.
Thuộc tri cục Thủy sản Quảng Nam.
Kết quả điều tra ban đầu xác định.
Hai đối tượng được phân công thực hiện nhiệm vụ.
Kiểm tra niêm phong máy thông tin liên lạc.
Có tích hợp định vị vệ tinh vx.
1700 trên các tàu cá.
Để thực hiện chính sách hỗ trợ tiền nhiên liệu.
Đánh bắt xa bờ.
Trong quá trình kiểm tra.
Phát hiện máy niêm phong VX 1700 bị hỏng.
Dây điện liên kết bị đứt.
Nhưng hai đối tượng lại nhận 70 triệu đồng.
Rồi hứa hẹn bỏ qua lỗi vi phạm niêm phong.
Tạo cơ hội cho các chủ tàu.
Được thanh toán hồ sơ đề nghị hỗ trợ nhiên liệu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Trần Quốc Việt.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Huỳnh Nam.
Cả hai bị can này cũng có liên quan đến.
Vụ lợi dụng chính sách hỗ trợ ngư dân bám biển.
Trục lợi hơn 3 tỷ đồng.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam.
Khởi tố 20 ngư dân, bắt tạm giam 4 bị can.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
vào tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Năm 2019. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái.
Vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Bùi Như Thế.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Trú tại phường Hồng Hà, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 18 tháng 4.
Bùi Như Thế đến nhà anh Phạm Văn Linh.
Giữa hai người xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Trong lúc giằng co, Linh bị trượt chân ngã.
Thế đã cầm dao chém liên tiếp vào đầu Linh.
Khiến nạn nhân bị trọng thương.
Sau khi gây án, Thế đã tới công an phường Hồng Hà, thành phố Yên Bái tự thú.
Xác định đây là hành vi đặc biệt nghiêm trọng của đối tượng.
Và đã cấu thành tội giết người.
Lý Thị Kim Nga, 36 tuổi.
Trú tại huyện Đắc Lai, tỉnh Con Tum.
Là đối tượng truy nã chuyên lừa đảo bán vàng giả.
Vừa bị công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Khi đang trốn tại tỉnh Quảng Nam.
Vào năm 2019, Lý Thị Kim Nga là chủ mưu.
Rủ đối tượng Nguyễn Hữu Nghĩa, 37 tuổi.
Ở xã Bình Tân, huyện Bình Sơn.
Thực hiện hành vi lừa đảo.
Nga đưa vàng giả và chỉ cách cho Nghĩa.
Vào các tiệm vàng bán lấy tiền.
Thực hiện chót lọt 12 lần bán dây chuyền vàng giả.
Ở các tiệm vàng trên địa bàn Quảng Ngãi.
Cả hai chiếm đoạt trên 330 triệu đồng.
Công an huyện Bình Sơn điều tra bắt đối tượng.
Nguyễn Hữu Nghĩa, riêng Lý Thị Kim Nga.
Đã bỏ trốn và bị truy nã toàn quốc ngay sau đó.
Công an huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Vừa xác minh làm rõ và bắt giữ đối tượng.
Cướp giật tài sản trên địa bàn thôn Hoàng Xá.
Xã Ninh Xá, huyện Thuận Thành.
Sau gần 1 giờ đồng hồ gây án.
Đối tượng là Nguyễn Văn Thái, 21 tuổi.
Ở thôn Ngọc Nội, xã Trạm Lộ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Đối tượng đã mặc áo khoác, đeo khẩu trang che kín mặt.
Bịt biển số xe và chọn thời điểm gây án.
Vào khoảng 12 giờ trưa, vắng người qua lại.
Đầu tiên là cháu chuẩn bị một thanh sắt tại nhà.
Dài khoảng 20 phân, nó đút vào túi sau bên phải.
Và bịt khẩu trang, biển số xe và mặt.
Sau đó đi sang quán điện thoại ở phố mới Linh Xá.
Sau đó đi qua cửa hàng.

Không thấy ai thì cháu quay lại.
Đỗ xe dùng sắt đập hai cái.
Rồi lấy điện thoại.
Rồi lên xe chạy đi.
Em cùng gia đình đang ngồi ăn cơm trên nhà.
Thì có một khách hàng đến, thanh niên lạ mặt đến.
Thì em đứng dậy đi ra.
Đi ra thì thanh niên đấy cầm một cái vật lạ.
Đập vỡ tủ kính nhà em.
Xong cầm điện thoại chạy.
Nguyễn Văn Thái là đối tượng không nghề nghiệp.
Chơi bời lêu lỏng.
Đã từng bị xử phạt hành chính về hành vi xâm hại sức khỏe của người khác.
Đấu tranh nhanh, đối tượng khai nhận.
Với thủ đoạn tương tự.
Vào khoảng tháng 3 năm hai nghìn.
Đã gây ra một vụ cướp giật tài sản.
Tại thị trấn Hồ, huyện Thuận Thành.
Do chủ động làm tốt công tác nắm tình hình.
Công tác quản lý địa bàn, quản lý đối tượng.
Nhất là các đối tượng liên quan đến.
Hình sự, kinh tế, ma túy trên địa bàn.
Chúng tôi đã nhanh chóng xác định.
Được đối tượng và tiến hành bắt giữ đối tượng.
Qua vụ việc trên chúng tôi nhận thấy rằng.
Đối với các hộ kinh doanh.
Nhất là các hộ kinh doanh trên các mặt đường quốc lộ.
Thì tại các thời điểm như là buổi trưa.
Là buổi tối.
Cần phải có người trông giữ tài sản.
Đồng thời phải lắp các thiết bị cảnh báo.
Thiết bị camera.
Và không tạo ra những cái sơ.

Các đối tượng lợi dụng.
Vào việc thực hiện hành vi phạm tội.
Hiện công an huyện Thuận Thành.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Văn Thái.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Công an tỉnh Phú Thọ.
Vừa triệu tập 8 cá nhân.
Là quản trị viên các trang fanpage, nhóm Facebook.
Vì có hành vi đăng tải chia sẻ.
Các thông tin hình ảnh clip ghi lại.
Cảnh điều khiển xe mô tô đua xe.
Bốc đầu lạng lách đánh võng.
Không đội mũ bảo hiểm.
Những clip này đã thu hút nhiều lượt theo dõi.
Chia sẻ, trong đó có nhiều bình luận.
Mang tính cổ suý cho các hành vi vi phạm trên.
Bước đầu cơ quan công an xác định được.
Tám cá nhân trực tiếp tham gia quản trị.
Điều hành các trang fanpage và nhóm Facebook.
Nói trên, cả 8 trường hợp đều là.
Học sinh trung học phổ thông.
Tại các trường trên địa bàn huyện Phú Ninh.
Và thị xã Phú Thọ.
Làm việc cùng người giám hộ tại cơ quan công an.
Các em đã thừa nhận mục đích thực hiện.
Các hành vi trên nhằm thể hiện bản thân.
Tụ điểm hoạt động mua bán dâm.
Tại khách sạn Hải Âu 2.
Xã Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Vừa bị công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình triệt xóa.
Tụ điểm này do Mai Văn Sai.
Sinh năm 1957, trú tại thôn Hà Dương.
Xã Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Làm quản lý.
Tại bốn phòng nghỉ phát hiện bốn đôi nam nữ đang hoạt động mua bán dâm.
Tăng vật thu giữ tại các phòng.
Gồm 3 bao cao su đã qua sử dụng.
Ba bao cao su chưa sử dụng và 2 triệu đồng.
Bước đầu đấu tranh, các đối tượng khai nhận.
Mỗi lần mua dâm khách phải trả 500.000 đồng một lượt.
Tiền được đưa trực tiếp và thông qua.
Người quản lý là Mai Văn Sai.
Sau khi bán dâm xong cho khách, gái bán dâm được sai.
Đưa 200.000 đồng một lượt.
Hiện cơ quan công an đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Mai Văn Sai và tiếp tục điều tra.
Thu thập tài liệu, xử lý các đối tượng có liên quan.
Theo đúng quy định của pháp luật.
từ trường quay tại tp hcm

Thành phố Hồ Chí Minh. Đào Duy xin kính chào tất cả quý vị. Thưa quý vị, chiều 5 tháng 5,
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Vừa triệt phá một băng nhóm cho vay nặng lãi.
Thu giữ nhiều vũ khí, hung khí và ma túy.
Qua công tác nắm địa bàn vào giữa tháng 4 vừa qua.
Phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an quận Bình Tân.
Kiểm tra tiệm cầm đồ tại địa.
công an đã tìm cầm đồ tại địa chỉ ba trăm chín mươi chín trần quang giàu quận bình tân
Do đối tượng Nguyễn Bá Mẻ, sinh năm 1987, ngụ tỉnh Bắc Ninh tổ chức.
Cơ quan công an phát hiện tại đây có một số giấy tờ liên quan đến hoạt động vay.
Và nhiều loại hung khí.
Nên mời các đối tượng liên quan đến làm việc.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận mở tiệm cầm đồ để hoạt động cho vay nặng lãi.
Với số tiền từ 5 triệu đến 300 triệu đồng.
Lãi suất từ 20 đến 45% mỗi tháng.
để phục vụ cho hoạt động vay.
Các đối tượng quảng cáo bằng hình thức phát card visit và quảng cáo trên mạng xã hội.
Công an đã thu giữ 159 bộ hồ sơ cho vay.
Với số tiền gần 1,7 tỷ đồng.
Khám xét mở rộng, công an tiếp tục thu giữ một khẩu súng rulo.
Ba áo giáp nhiều dao mã tấu.
Và một số bịch nghi là ma túy tổng hợp.
Cũng trong chiều nay ngày 5 tháng 5 tại Công an tỉnh Bình Dương.
Tỉnh ủy Bình Dương đã tổ chức họp báo công bố thông tin liên quan đến những sai phạm.
Tại khu đất 145 hectare và 43 hectare.
Gây bức xúc trong dư luận trong thời gian vừa qua.
Kết quả điều tra xác định khu đất có diện tích 43 hectare.
Tại phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một.
Là tài sản nhà nước giao cho Tổng công ty Bình Dương quản lý sử dụng.
Để thực hiện dự án khu liên hợp công nghiệp dịch vụ đô thị Bình Dương.
Năm 2016, Tổng công ty Bình Dương đã chuyển nhượng khu đất này cho công ty Tân Phú.
Với giá 250 tỷ đồng.
Không đúng quy định về thẩm định giá, đấu giá tài sản.
Gây thất thoát hơn 126 tỷ đồng.
Ngày 20 tháng 4 năm 2020.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Ra quyết định tạm giữ tài liệu số 04.
Để tạm giữ hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất nêu trên.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư xây dựng Tân Phú quản lý.
Ngày 22 tháng 4 năm 2020.
Đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư xây dựng Tân Phú.
Xác định hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trên.
Đang thế chấp tại ngân hàng.
Qua xác minh làm việc xác định.
Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư xây dựng Tân Phú.
Hợp đồng thế chấp.
Quyền sử dụng đất 43 hecta.
Với ngân hàng thương mại cổ phần Đông Phương.
Chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh.
Bảo lãnh cho công ty cổ phần đầu tư xây dựng công nghiệp.
Nam Kim với số tiền là 350 tỷ đồng.
Do vậy, ngày 24 tháng 4 năm 2020.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Ra quyết định tạm giữ đồ vật tài liệu số 05.
Để tạm giữ giấy chứng nhận.
vừa sử dụng đất số bk bảy mươi năm nghìn hai trăm hai mươi chín

75230 do ngân hàng.
Qua xác minh làm việc.
Cơ quan điều tra xác định.
Công ty Tân Phú đã ký hợp đồng.
Thế chấp quyền sử dụng khu đất 43 hectare.
Với Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phương Đông OCB.
Chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh.
Để bảo lãnh cho công ty cổ phần đầu tư xây dựng công nghiệp.
Về số tiền 350 tỷ đồng.
Đến nay, Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất của khu 43 hectare.
Đồng thời giao phần đất cho Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương.
Và Ủy ban nhân dân phường Hòa Phú.
Thành phố Thủ Dầu Một để bảo quản.
Công an tỉnh cũng xác định.
Công ty phát triển nhà Kim Oanh.
Đã mua lại toàn bộ công ty Tân Phú.
Nhưng chưa đủ điều kiện thực hiện các quyền chuyển đổi.
Chuyển nhượng, cho thuê.
Cho thuê lại thế chấp góp vốn bằng quyền sử dụng.
Theo quy định của pháp luật đất đai thì.
Phải đăng ký tại văn phòng đăng ký là cái cơ quan đăng ký của Sở Tài nguyên Môi trường thì mới đủ điều kiện.
cơ quan đăng ký của sở tài nguyên môi đường
thì đủ điều kiện
Tự thế chấp thì cái đó là.
Bên ngân hàng với.
Đất.
Hiện hành. Tất cả.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mà thế chấp.
Phải đăng ký.
Ở cơ quan đăng ký đất đai.
Công an tỉnh Bình Dương đang điều tra xác minh.
Làm rõ việc công ty Tân Phú.
Ký hợp đồng thế chấp quyền sử dụng khu đất 43 hectare.
Với OCB chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh.
Để bảo lãnh cho công ty cổ phần.
Đầu tư xây dựng công nghiệp Nam Kim.
Về số tiền 350 tỷ đồng.
Đồng thời đề nghị những người liên quan.
Đến giao dịch chuyển nhượng khu đất 43 hectare.
Liên hệ cung cấp thông tin.
Phối hợp giải quyết với công an tỉnh Bình Dương.
Ngoài ra, Công an tỉnh Bình Dương xác định.
Tổng công ty Bình Dương có dấu hiệu vi phạm.
Gây thất thoát tài sản nhà nước.
Tại khu đất 145 hectare.
Tại phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
thưa quý vị sáng nay ngày năm tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có tổ chức.
Buổi tọa đàm khôi phục và phát triển.
Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Tham dự có lãnh đạo cao nhất của thành ủy.
Ủy ban nhân dân, các sở ban ngành, doanh nghiệp.
Trên địa bàn để cùng lắng nghe.
Các chuyên gia kinh tế nói về các giải pháp khắc phục.
Cũng như vực dậy kinh tế cho thành phố.
Trước sự ảnh hưởng của đại dịch Covid-19.
Sau khi cập nhật thông tin và nghe phân tích.
Diễn biến tình hình kinh tế thế giới của Việt Nam.
và thực trạng kinh tế quý I của thành phố Hồ Chí Minh.
Các chuyên gia kinh tế tham dự.
Đã lần lượt đưa ra những giải pháp quan trọng.
Để tham mưu cho lãnh đạo thành phố.
Đáng chú ý là đề xuất của tiến sĩ Trần Du Lịch.
Khi đưa ra giải pháp cho lãnh đạo thành phố.
Về đầu tư công.
Hiện nay tất cả các quy định.
Về từ đầu tư công.
Cho tới các thủ tục.
Cấp giấy phép đầu tư, vân vân.
Hiện nay vướng luật chồng chéo với nhau.
Làm sao đó là kiến nghị Chính phủ.
Cho thành phố ban hành.
Một cái quy trình giải ngân.
Thu phép đầu tư hiện nay.
Các luật mà nó vướng với nhau chồng chéo.
Chưa sửa được.
Thì tôi căn cứ.
Có thể quyết định đó.
Quy trình đó hợp tình nhưng chưa hợp lý.
Nhưng công khai minh bạch để thực thi.
Và gửi tất cả những cái quy định hiện nay.
Tôi gọi là.
Có thể tạm là xé rào nhưng xé rào.
Nó không phải là cái đơn giản.
Tôi dựa cái này.
Luật này đó quy định là chủ đầu tư.
Luật kia là nhà đầu tư, tôi theo gọi là chủ đầu tư đi.
Đúng quy trình đó.
Và thành phố kiến nghị Chính phủ.
Cho phép thành phố lập.
Nói nôm na.
Hợp tình có thể chưa hợp lý.
Nhưng đây là vì với sự phát triển chung.
Đồng quan điểm về tập trung.
Cho lĩnh vực đầu tư công.
Ở một khía cạnh khác.
Tiến sĩ Vũ Thành Tự Anh thuộc trường Đại học Fulbright cho rằng.
Cần tập trung hơn về chính sách tái cơ cấu kinh tế.
Việt Nam là nền kinh tế dựa quá nhiều vào FDI.
Cho đến thời điểm này FDI chiếm.
Khoảng độ 70%.
Tổng kim ngạch xuất khẩu.
Chiếm vào khoảng 50% tổng giá trị sản xuất công nghiệp.
Chiếm vào khoảng độ hơn 1/4.
Lực lượng lao động tạo ra mới cho khu vực doanh nghiệp.
Và điều đó có nghĩa là.
Nếu như chúng ta vẫn tiếp tục như thế này.
Thì chúng ta sẽ còn phụ thuộc.
Vậy tái cơ cấu đầu tiên.
Đó là giảm bớt sự phụ thuộc vào khu vực.
Mà tăng cường nội lực cho nền kinh tế.
Điều này nó có liên hệ với điều tôi nói lúc trước.
Đó là quá trình.
Về thoái trào của toàn cầu hóa.
Mà Việt Nam lại làm nước vô cùng mở.
Nên là chắc chắn quá trình thoái trào này.
Ảnh hưởng ngay lập tức đến kim ngạch xuất nhập khẩu.
Và nếu như chúng ta tiếp tục phụ thuộc vào FDI như hiện nay.
Thì chúng ta sẽ tiếp tục chịu rủi ro.
Về phía lãnh đạo tp hcm.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Sau khi lắng nghe ý kiến.
Các chuyên gia đã đề cập tới 11 điểm quan trọng.
Để phục hồi và phát triển sản xuất.
Kinh doanh bền vững cho kinh tế tp hcm.
Trong đó bao gồm những điểm quan trọng như.
Ngăn chặn phá sản của doanh nghiệp.
Hỗ trợ khuyến khích sản xuất.
Thay thế hàng nhập khẩu.
Nhất là vật tư thiết bị có lợi thế nguồn gốc địa phương.
Và mở rộng chuỗi giá trị gia tăng trong nước.
Kể cả sản phẩm xuất khẩu.
Thúc đẩy số hóa tài nguyên của các doanh nghiệp.
Hoàn thành cơ sở dữ liệu số của ngành kinh tế.
Và cuối cùng, phấn đấu đến tháng 10 năm 2025.
Giải ngân trên 80% giá trị các dự án đầu tư công.
Với vị trí là trung tâm kinh tế lớn nhất của cả nước.
Việc dự báo tình hình và đưa ra những kịch bản.
Để khôi phục và phát triển kinh tế.
Đang được lãnh đạo tp hcm đặc biệt quan tâm vào thời điểm này.
Thưa quý vị, sau thời gian thử nghiệm.
Hôm nay ngày 5 tháng 5.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ đưa vào ứng dụng đánh giá tính an toàn.
Phòng chống dịch trên địa bàn của thành phố.
Công cụ này giúp doanh nghiệp tổ chức tự khai báo.
Đánh giá tính an toàn theo các bộ tiêu chí.
Đánh giá an toàn phòng chống dịch Covid-19.
Ở các lĩnh vực.
Được biết, do tính chất nguy cấp và gấp rút của dịch bệnh.
Ứng dụng này được triển khai trong vòng 7 ngày.
Công cụ này giúp doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Có những đánh giá tổng quát.
Sao cho đảm bảo hoạt động sản xuất kinh doanh bình thường.
Nhưng vẫn có những cảnh báo.
Những thông tin đánh giá rủi ro có thể xảy ra.
Trong tình hình hiện nay.
Tính đến hôm nay ngày 5 tháng 5.
Công cụ này đã áp dụng các bộ tiêu chí đánh giá.
Đối với hoạt động du lịch, giao thông vận tải.
Kinh doanh và dịch vụ ăn uống.
Các chợ đầu mối, chợ truyền thống, siêu thị, trung tâm thương mại.
Các bộ tiêu chí còn lại sẽ áp dụng bắt đầu.
Từ ngày 8 tháng 5 sắp tới.
Thưa quý vị, gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng của chính phủ.
Đã bắt đầu được chính quyền thành phố Hồ Chí Minh.
Trao cho người dân gặp khó khăn do dịch Covid-19.
Và để người dân trong danh sách được hỗ trợ.
Mau chóng ổn định cuộc sống.
Thì chính quyền của phường Linh Trung, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Thậm chí còn ứng tiền để trao trước cho người dân.
Và việc làm này khiến cho nhiều người.
Đặc biệt là người nghèo vô cùng cảm kích.
Gia đình chị Dương Ngọc Bảo Trân.
Ở đường số 5 phường Linh Trung, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Là một trong những hộ nghèo của phường.
Được nhận tiền từ gói 62.000 tỷ đồng.
Hỗ trợ trong đợt đầu tiên này.
Gặp khó khăn về kinh tế từ đầu mùa dịch bệnh.
Chị Trân được chính quyền hết sức hỗ trợ chăm lo.
Nên dù mất việc, những tháng qua.
Hai mẹ con chị vẫn sống ổn.
Trong thời gian này là ai cũng thất nghiệp.
Rồi họ không có làm gì ra tiền hết.
Nhà nước lo.
Ở phường chăm lo.
Cũng có gạo ăn. Dạ.
Có mắm muối.
Rồi cũng đỡ.
Em rất cảm ơn.
Nhà nước và cảm ơn phường.
Bắt đầu triển khai phát tiền hỗ trợ.
Cho người dân trên địa bàn phường.
Kể từ ngày 30 tháng 4.
Đến nay, hầu hết những hộ dân nằm trong diện hỗ trợ.
Của chính phủ ở phường Linh Trung.
Đều được nhân viên chuyên trách giảm nghèo của phường.
Đến tận nhà trao tiền tận tay.
Hồi xưa có bán vịt lộn.
Bán vỉa hè 9 năm rồi.
Thì giờ nhà nước quan tâm.
Gia đình cô, mẹ con cô.
Thì cô rất cũng cảm ơn nhiều.
Giúp đỡ cho mẹ con cô.
Đâu có tiền để mua thuốc.
Mua đồ uống, ăn uống.
Đâu có vô bệnh viện lấy thuốc được.
Mua thuốc ngoài không à. Đó.
Mua tới tiệm thuốc tây.
Lấy cái toa mua thuốc uống.
Đối với tất cả các đối tượng được rà soát.
Thì để tránh cái việc trùng lắp.
Cũng như là bỏ sót.
Thì Ủy ban nhân dân phường đã.
Khai cho ban điều hành khu phố.
Phối hợp cùng với tổ trưởng tổ dân phố.
Và phối hợp chặt chẽ với cảnh sát khu vực.
Để rà soát từng đối tượng.
Và lập danh sách.
Rà soát lại một lần nữa.
Kiểm tra danh sách và niêm yết danh sách.
Tại ban điều hành 6 khu phố.
Cũng như là trụ sở Ủy ban phường Linh Trung.
Để không bị bỏ sót đối tượng.
Phường Linh Trung, quận Thủ Đức.
Là đơn vị đầu tiên trao tiền hỗ trợ.
Nằm trong gói 62.000 tỷ cho người nghèo.
Với mong muốn hỗ trợ và giảm bớt.
Một phần khó khăn cho họ.
Trong những ngày dịch bệnh kéo dài.
Thực tế ra cái nguồn kinh phí.
Thì Ủy ban nhân dân phường vẫn chưa nhận được.
Tuy nhiên thì thực hiện theo chỉ đạo.
Của Ủy ban nhân dân quận.
Thì Ủy ban nhân dân phường.
Đã chủ động.
Là ứng cái kinh phí này ra.
Để chi trước cho các đối tượng.
Được nhận, tại vì xác định.
Các đối tượng này là đối tượng đã chính xác rồi.
Phường chính xác được cái danh sách.
Chính xác được đối tượng thì phường ứng chi trước ra.
Cho đối tượng để chúng ta.
Chủ động chi cho họ để nhận được.
Trong cái dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Để nó tăng thêm cái phần ý nghĩa.
Trong cái nguồn tiền hỗ trợ.
Thực sự là.
Cái tốc độ thực hiện thì cái gói.
Hỗ trợ của chính phủ.
Cũng như chỉ đạo của Ban Nhân dân quận Thủ Đức.
Là rất quyết liệt và cái thời gian rất là nhanh chóng gấp rút.
Do đó thì.
Thực sự là cũng là một trong những cái khó khăn.
Tuy nhiên là nhận.
Khi mà thấy được niềm vui của những hộ nghèo.
Nhận được cái số tiền này.
Thì cũng là động lực để phường.
Tiếp tục triển khai cho cán bộ công chức.
Cũng như tổ dân phố.
Đi khảo sát và chi trả cái số tiền hỗ trợ này.
Được biết hiện nay.
Chính quyền thành phố vẫn tiếp tục rà soát danh sách.
Người nằm trong diện được chính phủ hỗ trợ.
Đồng thời yêu cầu các cơ quan thanh tra.
Chính quyền các cấp đôn đốc giám sát.
Để đảm bảo việc thực hiện kịp thời, công khai.
Minh bạch, giúp phát huy hiệu quả.
Và tính nhân văn của gói hỗ trợ.
2 tỷ.